Thưa quý vị và các bạn, chỉ ít ngày nữa là đến kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2019.
Để hỗ trợ cho các thí sinh và người nhà thí sinh về dự thi tại các cụm thi được thuận lợi.
Năm nay, các lực lượng tình nguyện viên, các tổ chức cá nhân tiếp tục có những hỗ trợ về phương tiện đi lại.
Nơi ăn trốn ở. Và phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã theo chân các lực lượng.
Để ghi nhận về sự chung tay giúp đỡ các thí sinh tại cụm thi Hà Nội.
Sau khi em bước chân xuống xe khách bến xe Mỹ Đình, em được sự giúp đỡ của rất nhiều anh chị.
Từ tình đoàn viên, sinh viên tình nguyện giới thiệu em và giúp đỡ em và đưa em đến tận nơi.
Chỗ ở, ăn nghỉ phục vụ cho sinh hoạt cá nhân.
Về tìm kiếm nhà trọ thì chúng tôi chuẩn bị từ ngày ra quân là ngày 14.
Và tìm kiếm tất cả các nhà trọ thuộc cụm thi và đến ngày hôm nay.
Thì là được điều sang làm ở bến xe Mỹ Đình tư vấn nhà trọ.
Và tư vấn xe buýt cho các thí sinh và người nhà thí sinh ạ.
Chúng tôi luôn luôn với tinh thần là thanh niên tình nguyện luôn luôn sẵn sàng.
Để giúp các em có thể có một kỳ thi tốt nhất ạ.
Tôi mong là các thí sinh năm nay sẽ thi thật là tốt, đạt các.
Được tốt nhất và sẽ đỗ vào trường mình mong muốn.
Ngay sau khi được sự hỗ trợ từ phía các tình nguyện viên tiếp sức mùa thi.
Hai thí sinh người dân tộc Sán Dìu đến từ huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc này.
Đã được các lái xe ôm đưa miễn phí đến chính xác.
Điểm nhà trọ miễn phí.
Mỗi năm hàng năm thì công ty đều có tiếp xúc mùa thi này mấy ngày đấy ạ.
Chúng tôi có nhiệm vụ là đưa các thí sinh đến địa điểm đã quy định từ trước.
Địa điểm đến nơi an toàn là được.
Cái đấy là nó tuyệt đối chấp hành nghiêm ạ.
Đi đúng làn đường, không vượt đèn đỏ, đi đúng theo quy định.
Mình có khoảng tầm 3 phòng cho các em có thể ở miễn phí trong cái mùa thi năm nay.
Diện tích thì từ 15 đến 30 mét và phòng đều có điều hòa khép kín.
Nóng lạnh đầy đủ.
Mình thì giúp các em nó bởi vì mình xuất thân từ quê ra.
Và mình cũng đã từng đi thuê nhà trọ thì mình thấy khó khăn khi mới đầu bước lên.
Thì hy vọng là mình sẽ giúp các em được một phần trong cái tư tưởng để em thi tốt.
Năm nay em đi thi năm thứ ba.
Thì so với những năm trước em thấy năm nay rất thay đổi.
Nhất là cái sự việc là tiếp sức mùa thi năm nay có thêm động lực cho bọn em.
Thì cái việc này nó dẫn đến cái như là bọn em tinh thần thoải mái.
Không phải lo chỗ ở và bọn em sẽ.
Cố gắng để vượt qua và đạt được những kết quả tốt nhất.
Nguyện vọng của em nếu như năm nay em mà đỗ.
Em sẽ những năm sắp tới em sẽ cũng cùng đồng hành cùng các anh chị.
Giúp đỡ các bạn thi trong mùa thi sắp tới.
Vâng, những hình ảnh vừa rồi đã cho chúng ta thấy được sự giúp đỡ của các tình nguyện viên.
Đối với hai thí sinh đến từ Vĩnh Phúc lên Hà Nội dự thi.
Mà phóng viên truyền hình Công an Nhân dân ghi nhận được.
Theo ban tổ chức, chương trình tiếp xúc mùa thi năm nay.
Năm nay thì có hơn 120.000 thí sinh của 5 tỉnh Nam Định.
Hà Nam, Vĩnh Phúc, Hòa Bình, Bắc Ninh và các quận huyện thị xã của thành phố Hà Nội.
Sẽ dự kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia tại 9 cụm thi trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Có thể khẳng định cho đến thời điểm này.
Thành phố Hà Nội đã sẵn sàng đồng hành tiếp sức mùa thi.
Sáng nay, đợt hoạt động cao điểm của chương trình tiếp sức mùa thi trên địa bàn Hà Nội.
Đã chính thức bắt đầu và sẽ kéo dài đến hết ngày 5 tháng 7 năm 2015.
Với sự tham gia của gần 12.000 tình nguyện viên.
Các điểm được tình nguyện viên tập trung là.
Ba bến xe Gia Lâm, Giáp Bát, Mỹ Đình.
Điểm trung chuyển xe buýt Long Biên.
Khu vực ký túc xá, nhà trọ sinh viên.
Khu nhà ở sinh viên Pháp Vân Tứ Hiệp và Mỹ Đình 2.
Các tình nguyện viên sẽ tập trung hỗ trợ thí sinh và người nhà thí sinh.
Tìm kiếm tư vấn nhà trọ giá rẻ miễn phí.
Hỗ trợ di chuyển đi lại, hỗ trợ suất ăn, đồ uống.
Phối hợp với các cơ quan chức năng đảm bảo an toàn giao thông, an ninh trật tự.
Theo ban tổ chức, cùng với Hà Nội.
Tỉnh thành phố khác trên cả nước có tổ chức các cụm thi Trung học phổ thông quốc gia.
Cũng sẽ tiến hành các hoạt động hỗ trợ các thí sinh và người nhà thí sinh.
Một cách có hiệu quả nhất.